Trước diễn biến hết sức phức tạp của cơn bão số 4, Công an tỉnh Quảng Nam đã huy động 100% lực lượng.
Ứng trực 24 trên 24 giờ kể từ ngày 26 tháng 9 đến khi bão tan để sẵn sàng ứng phó.
Đồng thời, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh, Cảnh sát cơ động, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cũng đã xuất quân tăng cường cho lực lượng cơ sở ở những địa bàn sung yếu.
Ngay trong chiều ngày 27 tháng 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Quảng Nam đã thành lập 8 tổ công tác, trong đó 4 tổ di chuyển về các huyện miền núi.
Bắc Trà My, Hiệp Đức, Nam Giang và Đông Giang, hai tổ tại thành phố Tam Kỳ và hai tổ về thành phố Hội An.
Để hỗ trợ cho lực lượng cơ sở ứng phó bão số 4.
Đoàn thanh niên công an tỉnh cũng đã thành lập đội thanh niên công an Quảng Nam xung kích.
Ứng phó với bão Noru xuống từng địa bàn giúp người dân chằng chống nhà cửa, hỗ trợ di dời.
Tại Quảng Nam, mỗi xã chỉ có 5 cán bộ chiến sĩ, lực lượng rất mỏng.
Chính vì vậy mà đoàn thanh niên đang huy động tối đa quân số tăng cường cho công an xã.

Địa bàn trọng yếu và phức tạp của tình hình bão.
Hỗ trợ cho bà con. Hiện 100% quân số từ công an tỉnh đến công an huyện xã đều đang ứng trực sẵn sàng ứng phó với bão số 4, bố trí lực lượng tại các điểm sơ tán tập trung.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho bà con nhân dân.
Đặc biệt tại các địa phương có người dân di dời đông, nhà cửa bỏ trống.
Công an xã cũng tăng cường lực lượng bảo vệ tài sản.
Không để các đối tượng lợi dụng tình hình thiên tai thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Lực lượng công an tỉnh đã triển khai tất cả lực lượng công an của thành phố Tam Kỳ.
Cũng như công an xã Tâm Thang thì thực hiện nhiệm vụ là đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng ở khu vực xã Tam Thanh.
Để đảm bảo về vấn đề là bảo vệ cũng như là giữ tài sản của nhân dân trong quá trình.
Người dân di dời về nơi an toàn để tránh bão.
Lực lượng công an xã là túc trực 100%.
Từ ngày 26 đến ngày 29, phân công lịch là lực lượng trực 100%.
Để đảm bảo trước, trong và sau bão.
Sau bão thì sẽ tiếp tục là giúp đỡ nhân dân là dọn dẹp có những cái đồ đạc bị ảnh hưởng trong bão.
Cũng như là chặt dọn cây cối để phát quang tuyến đường phục vụ cho nhân dân đi lại.
Đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị cơ bản đã hoàn thành.
Lực lượng công an phối hợp với chính quyền địa phương đã bố trí quân số và phương tiện.
Tại các khu vực trọng điểm, sẵn sàng cứu nạn cứu hộ.
Và khắc phục thiệt hại của bão gây ra.
Để tạo tâm lý yên tâm cho người dân khi rời nhà đến điểm sơ tán.
Công an thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng và triển khai các phương án đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Đề phòng các đối tượng lợi dụng trộm cắp tài sản của người dân.
Nhất là tại các khu dân cư, nhà ở của dân.
Hiện tại thì thời tiết ở Đà Nẵng đã bắt đầu có mưa lớn.
Công tác triển khai sơ tán dân vẫn đang được lực lượng công an cơ sở triển khai.
Một cách gấp rút và khẩn trương.
Những trường hợp già yếu, không có khả năng di chuyển.
Thì được lực lượng cảnh sát khu vực xuống đến tận nơi để hỗ trợ.
Rời nhà đến nơi sơ tán, nhiều người dân cũng có tâm lý hoang mang.
Lo lắng cho phần tài sản ở lại, không ai cai quản.
Thấu hiểu và chia sẻ khó khăn với bà con lúc này.
Mỗi công an các phường xã sẽ thường xuyên tổ chức các đợt tuần tra.
Trong điều kiện thời tiết an toàn để bảo vệ tài sản cho nhân dân.
Nhà dân mà họ đã đi và đến cái chỗ mà trú ẩn thì chúng tôi phải tuần tra chỗ đó.
Tức là đã bảo vệ cái tài sản nơi nơi họ đến.
Và bảo vệ là cái nhà mà họ đã đi rồi.
Trống thì chúng tôi bảo vệ chỗ đó.
Chứ không mình lợi dụng mưa bão này đối tượng sẽ đến.
Nó thực hiện hành vi trộm cắp.
Đối với một số cái địa điểm mà nhà cửa chằng chống.
Thì cũng khóa, nói chung là chốt khóa cẩn thận.
Để đảm bảo an toàn nhất có thể.
Còn trong cái thời điểm.
Nguy hiểm thì ưu tiên bảo vệ.
Sức khỏe tính mạng của bà con là trên hết.
Tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Nơi có gần 1.000 tàu cá neo đậu.
Với giá trị tài sản rất lớn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã tăng cường thêm quân số phương tiện.
Để xử lý khi tàu thuyền va đập.
Chìm tàu hay cháy nổ.
Bà con lên bờ, trách nhiệm bảo vệ tài sản này.
Là giao cho lực lượng công an.
Biên phòng, một quân sự và lực lượng dân quân.
Địa phương và chính quyền địa phương.
Và cũng hy vọng rằng là với sự ra quân quyết liệt thế này.
Thì với tài sản của bà con sẽ được đảm bảo.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã thành lập.
Một tổ phản ứng nhanh gồm nhiều lực lượng chiến đấu.
Kịp thời xử lý các tình huống.
Phát sinh liên quan đến an ninh trật tự.
và cứu nạn cứu hộ.
Cục Cảnh sát Giao thông đưa ra khuyến cáo.
Các tài xế không lưu thông trên tuyến cao tốc.
Không đảm bảo an toàn trong thời gian bão số bốn.
Đổ bộ vào miền Trung nước ta.
Cục Cảnh sát Giao thông yêu cầu công an các địa phương.
Tài xế và người dân không đi vào cao tốc.
Do trên tuyến này không có khu vực đảm bảo an toàn.
Để dừng đỗ tránh chú bão trong trường hợp khẩn cấp.
Trước đó, phòng cảnh sát giao thông công an các tỉnh.
Ven biển từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, Gia Lai, Con Tum.
Đã kêu gọi các phương tiện thủy vào nơi tranh trú an toàn.
Người dân được khuyến cáo không lưu thông.
Vào khu vực bão đang hoạt động.
Lực lượng cảnh sát giao thông được bố trí giám sát.
Chặt các tuyến giao thông trọng điểm.
Nhất là tại các ngầm tràn, khu vực nguy cơ cao.
Xảy ra lũ quét, sạt lở.
Ngày 27 tháng 9, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đã khám nghiệm hiện trường vụ cháy ba xe container.
Xảy ra tại bãi xe ở xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 giờ khuya 26 tháng 9.
Người dân sống xung quanh bãi đậu xe này.
Phát hiện ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội.
Kèm theo nhiều tiếng nổ lớn phát ra từ một chiếc xe container.
Nằm trong bãi đậu xe.
Người dân liền tri hô để nhiều người đến dập lửa.
Đồng thời gọi điện báo cơ quan công an đến chữa cháy.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tiền Giang.
Đã huy động 5 xe chữa cháy cùng với hơn 50 cán bộ chiến sĩ.
Đến dập lửa.
Đến khoảng 0 giờ 30 phút ngày 27 tháng 9.
Ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Tại hiện trường, vụ cháy đã thiêu rụi gần như hoàn toàn.
Ba chiếc xe container đang đậu gần nhau.
Những người có xe đậu trong bãi này cho biết.
Các xe container bị cháy đã đậu ở đây nhiều ngày.
Trên xe chứa nhiều vỏ bình ga.
Nên khi cháy đã phát ra nhiều tiếng nổ.
Được biết bãi đậu xe trên có diện tích khoảng 1.000 m hai.
Trong bãi có trên 40 xe container và xe tải.
Nguyên nhân cũng như thiệt hại của vụ cháy.
Đang được cơ quan công an thống kê làm rõ.
Theo kế hoạch chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đến ngày 30 tháng 9.
Thí sinh phải làm thủ tục xác nhận nhập học trực tuyến.
Trên hệ thống của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng thời là trực tiếp tại các cơ sở đào tạo.
Mà các em đã trúng tuyển đợt một năm nay.
Do đó thì những ngày này tại các trường đại học.
Ở thành phố Hồ Chí Minh luôn đông đúc thí sinh.
Phụ huynh đến làm thủ tục nhập học.
Và tỷ lệ thí sinh nhập học.
Ở một số đơn vị cũng ở mức khá cao.
Ghi nhận tại trường Đại học Công nghệ Tp hcm.
Không khí nhập học tại trường.
Những ngày này khá nhộn nhịp.
Đa phần các em đều đến rất sớm.
Nên trường đã bố trí hơn 300 thầy cô.
Và sinh viên tình nguyện để hỗ trợ các bạn.
Và phụ huynh tự đi lại làm thủ tục.
Năm nay công tác đón tân sinh viên nhập học.
Được chuẩn bị chú đáo.
Số lượng sinh viên nhập học đạt nhiều tín hiệu khả quan. Cái số lượng nhập học tính.

Sung học bạ cho đến hết ngày 30 tháng 10 và sau đó thì nhà trường sẽ có những cái kế hoạch tổ chức đào tạo cho sinh viên ổn định và bắt đầu năm học mới. Dù chưa đến hạn kết thúc là ngày 30 tháng.
Nhưng ngay từ bây giờ rất nhiều trường.
Đã công bố xét tuyển bổ sung nhiều chỉ tiêu.
Theo quy định, điểm xét tuyển nguyện vọng bổ sung.
Phải bằng hoặc cao hơn đợt một xét tuyển.
Vì thế, thí sinh lưu ý.
Ngoài tìm hiểu kỹ thông tin về chỉ tiêu.
Phương thức cũng cần tham khảo điểm chuẩn đợt một.
Để đăng ký xét tuyển các ngành.
Với phương thức phù hợp.
Trường Đại học Hoa Sen chúng tôi công bố cái điểm chuẩn.
Theo đó thì điểm chuẩn từ 15.
Cho đến 18 điểm tùy từng ngành. Thì.
Trong cái đợt bổ sung này.
Về cơ bản thì chúng tôi vẫn giữ.
Mức điểm tham khảo đó.
Thế thì trong sắp tới.
Trong khoảng 4 ngày tới.
Thì chúng tôi tiếp tục theo dõi để coi thử.
Và đáp ứng được cái chỉ tiêu nhà trường.
Và chúng tôi sẽ tạm dừng tuyển sinh.
Khi mà đã tuyển sinh đủ chỉ tiêu 4.000.
Trên tổng chỉ tiêu được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép.
Theo đánh giá của các trường đại học.
Tại tp hcm, năm nay tỷ lệ ảo.
Đã giảm mạnh so với nhiều năm.
Thể hiện qua số lượng thí sinh đã xác nhận.
Nhập học đến thời điểm này.
Năm nay thí sinh phải xác nhận nhập học.
Trên hệ thống của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Và bộ cũng mở rộng lọc ảo.
Đối với các phương thức tổ hợp xét tuyển.
Tại vì với cái phương thức xét tuyển này.
Thì cái câu chuyện lọc ảo.
Là lọc ảo cho tất cả các phương thức.
Có thể có.
Do đó bất kỳ một thí sinh nào.
Dự thi, dự xét tuyển.
Bằng một cái phương thức nào đó.
Thì đến cái lúc mà lọc ảo toàn quốc.
Là đều nằm trong hệ thống về mặt nguyên tắc.
Cho nên không thể mà để.
Một em mà trúng tuyển nhiều ngành.
Nhiều trường được và như vậy là.
Các trường vơi bớt được.
Thậm chí là dứt điểm được.
Cái nỗi lo về cái ảo.
Thời điểm này.
Các cơ sở đào tạo đang khẩn trương tổ chức nhập học.
Đồng thời với quá trình thí sinh xác nhận.
Nhập học hoặc tổ chức nhập học.
Sau quá trình thí sinh xác nhận nhập học trực tuyến.
Đồng thời nhắc nhở những thí sinh.
Chưa nộp lệ phí xét tuyển tiếp tục hoàn thành.
Trách nhiệm nộp lệ phí xét tuyển trên hệ thống trực tuyến.
Thí sinh xác nhận nhập học trực tuyến.
Đợt 1 trước 17 h ngày 30 tháng 9.
Thí sinh không thực hiện quy trình này.
Coi như từ chối cơ hội học tập.
Và trúng tuyển.